Theo báo cáo của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, tại nước ta từ năm 2022 đến nay, bệnh dại có xu hướng gia tăng.
Đặc biệt là thời gian gần đây, số người chết do bệnh dại liên tục tăng.
Từ đầu năm 2024 đến ngày 16 tháng 4, ghi nhận 29 ca tử vong do bệnh dại tại 17 tỉnh, thành phố.
Tăng gấp 2 lần so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Các báo cáo gần đây cho thấy các ca bệnh có thời gian ủ bệnh ngắn từ 10 cho đến 15 ngày.
Trong đó nhiều trường hợp trẻ em dưới 5 tuổi bị chó mèo cắn ở vùng đầu mặt gây thương tích nặng.
Để phòng tránh bệnh dại, Cục Y tế Dự phòng khuyến cáo người dân cần chấp hành nghiêm quy định tiêm phòng.
Không để chó mèo thả rông.
Khi đưa chó mèo ra nơi công cộng phải dọ mõm, có dây xích, có người dắt.
Các địa phương phải tổ chức tiêm vaccine phòng bệnh dại cho chó mèo.
Bảo đảm tối thiểu trên 80% tổng đàn trong năm 2024 và các năm tiếp theo.